Trong quá trình tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện và bắt giữ xe container chở hàng chục tấn gỗ không rõ nguồn gốc.
Trước đó, chiều tối ngày 16 tháng 3, tại đoạn quốc lộ 1A thuộc huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Công an tỉnh Quảng Ngãi kiểm tra xe đầu kéo biển số 88C 06867 do tài xế Trần Minh Hải, 26 tuổi, ở huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng phát hiện chứa 20 tấn gỗ rễ gốc cây chưa rõ nguồn gốc.
Theo tài xế Trần Minh Hải cho biết, chở số gốc, rễ gỗ trên từ tỉnh Đắk Lắk đến tỉnh Vĩnh Phúc.
Sau khi tạm giữ, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp đơn vị chức năng điều tra, xác minh xe container chở 20 tấn gỗ và tiếp tục điều tra mở rộng.